Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội mới ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức, người lao động trong các cơ quan thuộc thành phố Hà Nội.
Những quy định gây tranh cãi trước đó như xăm hình, sử dụng nước hoa phù hợp đã bị bỏ.
Theo đó, quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức viên chức, người lao động trong các cơ quan thuộc thành phố Hà Nội gồm 4 chương, 11 điều.
Áp dụng cho tất cả các cán bộ đang làm việc trong các cơ quan thuộc thành phố.
Cụ thể, quy tắc quy định như chấp hành nghiêm quy định về thời gian làm việc của nhà nước, của cơ quan.
Sắp xếp, sử dụng thời gian làm việc khoa học và hiệu quả, trang phục công sở lịch sự, đầu tóc gọn gàng.
Đeo cài thẻ tên, phù hiệu, thẻ chức danh đúng quy định.
Văn bản cũng thể hiện rõ việc giải quyết yêu cầu công việc của người dân đúng quy định, quy trình.
Giao tiếp làm việc với người dân bằng thái độ niềm nở, tận tình, trách nhiệm, không sách nhiễu.
Gợi ý đưa tiền, nhận tiền, quà biếu, nghiêm túc nhận lỗi, nhận khuyết điểm.
Thành khẩn tự phê bình, rút kinh nghiệm khi để xảy ra sai sót.